Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực vào tháng 12 năm 2000.
Đà tăng trưởng kim ngạch thương mại hai bên đã có những bước tăng trưởng ấn tượng.
Tuy nhiên, hiện nay cán cân thương mại của Việt Nam luôn trong tình trạng nhập siêu rất cao.
So với Hàn Quốc trong các năm qua.
Các doanh nghiệp Việt Nam gặp khó khăn khi xuất khẩu sang thị trường này.
Với mong muốn là cầu nối cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Hoạt động trong chuỗi cung ứng toàn cầu, bắt đầu từ thị trường Hàn Quốc.
Thì mới đây tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc, Trung tâm Thiết kế Hàn Quốc.
Tổ chức hội thảo hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam xúc tiến xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Hàn Quốc là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam.
Tính đến hết năm 2018, kim ngạch thương mại song phương hai nước đã đạt 65,7 tỷ usd.
Và dự kiến năm 2020, phấn đấu đạt mức kim ngạch song phương lên tới 100 tỷ usd.
Các mặt hàng nhập khẩu chính của Việt Nam từ Hàn Quốc.
Là máy vi tính, sản phẩm điện tử, máy móc thiết bị phụ tùng.
Vải, điện thoại, xăng dầu, linh kiện và phụ tùng ô tô.
Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Hàn Quốc là dệt may, dầu thô.
Phương tiện vận tải và phụ tùng, hàng thủy sản, gỗ và các sản phẩm gỗ.
Thực tế cho thấy, phần lớn doanh nghiệp Việt mới chỉ sử dụng co.
Quy tắc xuất xứ để hưởng ưu đãi thuế quan khi có yêu cầu của đơn vị nhập khẩu.
Muốn đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Doanh nghiệp cần liên kết và trở thành một phần trong chuỗi cung ứng.
Của các nhà phân phối lớn tại thị trường này.
Do đó, doanh nghiệp Việt cần chủ động xin cấp CO để hưởng ưu đãi thuế quan.
Từ VKFTA trước khi xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.